các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Covid 19 mũi 4 cho biết, Hội đồng tư vấn sử dụng vaccine Bộ Y tế đã họp để xem xét các nội dung về việc triển khai tiêm vaccine, trong đó có việc tiêm vaccine phòng COVID-19 nhắc lại lần 2, mũi 4.
Theo đó, hội đồng đã thống nhất kết luận đối với việc tiêm mũi 4 bao gồm đối tượng tiêm, người từ 50 tuổi trở lên, người từ 18 tuổi trở lên có suy giảm miễn dịch từ thể vừa đến thể nặng.
Người từ 18 tuổi trở lên thuộc nhóm nguy cơ cao phơi nhiễm với COVID-19 như cán bộ y tế, cán bộ tuyến đầu, công nhân các khu công nghiệp.
Về khoảng cách, ít nhất là 4 tháng sau tiêm mũi 3. Người đã mắc COVID-19 sau tiêm mũi 3, hoãn 3 tháng sau khi mắc COVID-19.
Đến nay, cả nước đã có khoảng gần 60% người trên 18 tuổi tiêm mũi 3 vaccine phòng COVID-19 với khoảng gần 56 triệu liều.
Trước đó, Bộ Y tế cũng có hướng dẫn với trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi đã mắc COVID-19, trì hoãn tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 sau 3 tháng kể từ ngày mắc.
Hy vọng với kế hoạch tiêm vaccine trong thời gian tới, những người có nguy cơ nhiễm bệnh sẽ được bảo vệ và dịch bệnh sẽ ngày càng được kiểm soát.